Tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị trực tuyến tổng kết thực hiện kế hoạch năm 2000.
Và triển khai kế hoạch năm 2017 của Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đến dự và chỉ đạo hội nghị.
Năm 2016 là một năm cực kỳ gian nan, vất vả và khó khăn đối với ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Thiên tai, bão lũ, hạn hán và xâm nhập mặn đã làm thiệt hại lớn cho ngành.
Do chịu thiệt hại nặng nề về thiên tai và sự cố môi trường biển ở bốn tỉnh miền Trung.
Nên 6 tháng đầu năm, tăng trưởng ngành nông nghiệp giảm 0,18.
Hàng loạt các mặt hàng chủ lực vốn là thế mạnh xuất khẩu như lúa gạo, cà phê, cao su, sắn và tôm.
Đều sụt giảm cả về số lượng và giá trị.
Về lúa vụ đông xuân, chỉ tính riêng đồng bằng sông Cửu Long bị mất tới hơn 1,14 triệu tấn lúa.
Giảm 10,2% so với cùng kỳ do ảnh hưởng của hạn hán.
Với mặt hàng tôm nước lợ, trong 6 tháng đầu năm, sản lượng chưa đạt 200.000 tấn.
Bằng 28% sản lượng theo kế hoạch. Chưa bao giờ khu vực Nam Trung Bộ.
Tình trạng mưa dồn dập, lượng mưa rất lớn và diễn ra trên diện tích rộng như vậy. Trước thực trạng trên, chính phủ Việt Nam đã phải kêu gọi các tổ chức quốc tế hỗ trợ.
Huy động nguồn lực để thực hiện kế hoạch ứng phó khẩn cấp đối với các địa phương.
Bị ảnh hưởng nặng nề bởi biến đổi khí hậu và thời tiết cực đoan.
Nhờ vậy mà toàn ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn đã vượt qua nhiều khó khăn.
Thử thách và đạt được những kết quả tích cực.
Tình hình sản xuất kinh doanh được duy trì và có những bứt phá ngoạn mục.
Qua đó góp phần ổn định đời sống, bảo đảm an sinh xã hội của nhân dân và phát triển đất nước.
Ba điểm sáng lớn mà ngành đạt được là tăng trưởng được phục hồi sau 6 tháng tăng trưởng âm.
Xuất khẩu đạt mức cao kỷ lục 32,1 tỷ đô la Mỹ, tăng hơn 6% so với năm 2017.
Vấn đề an toàn thực phẩm có sự chuyển biến căn bản, rõ nét, được cả hệ thống chính trị, xã hội đánh giá cao.
Trong năm 2017, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ cố gắng thực hiện hai nhiệm vụ lớn.
Tái cơ cấu nông nghiệp và xây dựng nông thôn mới, trong đó rà soát tập trung 30 sản phẩm.
Gồm sản phẩm quốc gia, bước đầu lựa chọn 10 sản phẩm chủ lực có giá trị xuất khẩu 1 tỷ đô la Mỹ trở lên.
Sản phẩm cấp tỉnh như vải thiều Bắc Giang, nhãn lồng Hưng Yên, na dại Lạng Sơn, xoài Cao Lãnh Đồng Tháp.
Và sản phẩm đặc sản của địa phương như rau hoa, dược.
Tất cả các trục này khi định dạng hình thành xong phải có vùng sản xuất tập trung.
Phải có doanh nghiệp làm nòng cốt, đặc biệt khu vực trục sản phẩm quốc gia và tỉnh.
Phải có khoa học công nghệ, chính sách tác động, nhất là khâu tổ chức sản xuất.
Cần hình thành các hợp tác xã để tập trung sự liên kết.